nếu mà tổ chức một cái câu lạc bộ thì phải cần rất nhiều cái kinh phí
thì hiện nay thì kinh phí thì từ hội viên đóng góp để mà hoạt động
thì như vậy là về cái hoạt động của câu lạc bộ thì rất khó khăn
tài liệu thì cũng rất là thiếu thốn

Có thể nói mô hình câu lạc bộ gia đình hạnh phúc là một trong những mô hình mới mà các cấp hội phụ nữ ở Bắc Nẵm thực hiện trong thời gian qua.
Tuy còn khó khăn nhưng đã mang lại hiệu quả xã hội thiết thực, tạo được sự đồng thuận của các cấp hội cơ sở.
Tin rằng trong thời gian tới, câu lạc bộ Gia đình hạnh phúc ở Bắc Nẵm chắc chắn sẽ phát huy hơn nữa.
Và nhân rộng mô hình, góp phần thúc.
Đẩy cho sự phát triển của gia đình hội viên phụ nữ, phát huy được vai trò người phụ nữ trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Hôm nay ngày 8 tháng 3 là ngày cả thế giới tôn vinh những người phụ nữ.
Và với những nữ công nhân lao động tại Hà Nội, họ cũng đang rất phấn khởi khi nhận được sự quan tâm từ phía gia đình và nơi làm việc trong dịp lễ đặc biệt này.
Chị Nguyễn Thị Nguyệt, quê ở Bắc Giang, làm công nhân ở công ty may Phù Đổng, huyện Gia Lâm được 3 năm.
Xa nhà, thiếu thốn vật chất và tinh thần, nhưng trong ngày 8 tháng 3, chị đã nhận được lời động viên rất lớn từ gia đình nhỏ của mình.
Vâng, hôm nay tôi thật sự là rất là vui bởi vì lời chúc mừng đầu tiên chồng tôi đã gửi đến và chúc mừng vui.
Tôi rất là vui và đặc biệt là con trai tôi cũng chúc mừng luôn.
Hôm Chủ nhật vừa rồi là chúng tôi cũng được đi Tây Thiên.
Rồi là ngày hôm qua thì là chúng tôi cũng được sự quan tâm của ban lãnh đạo công ty là cũng cho anh em, cho chị em.
Tập thể chị em phụ nữ chúng tôi là được một can dầu, một chai nước mắm.
Đấy, đấy là cũng sự quan tâm rất là chu đáo.
Mùng 8 tháng 3 là dành cho vợ những một bó hoa tươi thắm để làm sao một ngày mùng 8 tháng 3 chúc mẹ và một người vợ các con nữa là luôn luôn mạnh khỏe, tươi trẻ.
Và chúc ngày mùng 8 tháng 3 nhiều cái niềm vui đẹp hơn nữa.
Những năm qua, việc quan tâm đến đời sống tinh thần của công nhân, trong đó chú trọng quan tâm đến nữ công nhân là một trong những nhiệm vụ quan trọng của ngành lao động.
Năm 2017 được xác định là năm vì lợi ích đoàn viên.
Người lao động tại các khu công nghiệp, khu chế xuất sẽ được hưởng lợi từ các thiết chế phục vụ đoàn viên như nhà trẻ, trường học, nhà ở, nơi sinh hoạt văn hóa thể thao, khám chữa bệnh.
Nhằm đảm bảo cho người lao động có đời sống ổn định nhất.
Tiếp theo chương trình, đoàn khảo sát Trung ương làm việc với tỉnh Quảng Ngãi về nghị quyết 25.
Đồng bào Raglai nâng cao thu nhập nhờ chuyển đổi cây trồng.
Chiều qua ngày 7 tháng 3, đoàn khảo sát của Ban Dân vận Trung ương đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ngãi về đánh giá thực hiện nghị quyết 25 của Trung ương về công tác tôn giáo.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ban Dân vận Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã báo cáo với đoàn khảo sát của Trung ương về tình hình phát triển kinh tế xã hội và thực hiện công tác vận động quần chúng trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, cùng với sự lãnh đạo điều hành tích cực chủ động của các cấp đảng ủy chính quyền, sự nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp thì những đóng góp của các giai cấp tầng lớp xã hội trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã góp phần bảo đảm ổn định chính trị và thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Công tác tôn giáo ngày càng được quan tâm bằng những chủ trương chính sách, nguồn lực và ngày càng gắn kết với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, chính quyền vững mạnh, các giá trị văn hóa đạo đức tốt đẹp của tôn giáo được phát huy, hoạt động từ thiện nhân đạo giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn, bị ảnh hưởng bởi thiên tai được đẩy mạnh, có tác dụng mở rộng khối đại đoàn kết toàn dân, gắn kết cộng đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương Nguyễn Lam ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Quảng Ngãi đã đạt được trong việc phát triển kinh tế xã hội và công tác vận động quần chúng thời gian qua.
Đồng chí mong muốn Quảng Ngãi tiếp tục rà soát, bổ sung các kết quả thực hiện nghị quyết 25 của Trung ương về công tác tôn giáo, đồng thời tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của tỉnh và sẽ xem xét bổ sung vào việc đánh giá thực hiện nghị quyết 25 của Trung ương.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, để ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đồng bào Raglai ở các xã miền núi tỉnh Ninh Thuận đã tích cực chuyển đổi hàng trăm hecta đất trồng lúa kém hiệu quả hay đất bỏ hoang sang trồng các loại cây ngắn ngày cần ít nước tưới và chịu hạn tốt.
Đến nay, việc chuyển đổi cây trồng đã mang lại thu nhập cao, giúp bà con vươn lên thoát nghèo bền vững.
Hơn năm sao đất trồng lúa một vụ một năm kém hiệu quả và thường bỏ hoang của gia đình chị Trà Văn Thị Gái ở xã Phước Hà, huyện Thuận Nam.
Giờ đang phủ màu xanh tràn đầy nhựa sống của cây đậu xanh.
Niềm vui của chị đang nhân đôi khi được công ty giống cây trồng Nha Hố cam kết bao tiêu đậu xanh hạt sau khi thu hoạch với giá từ 23 đến 25 nghìn đồng một kg.
Mình làm cũng rất là chịu khó, ngày nào cũng thăm đồng xịt thuốc, mình cố gắng để làm có thu hoạch để ổn định cuộc sống gia đình.
Khi thực hiện chủ trương chuyển đổi cây trồng của địa phương, gia đình chị gái và nhiều bà con Raglai ở xã Phước Hà.
Đều được hỗ trợ giống, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và được tập huấn kỹ thuật trồng đậu xanh.
Đến nay người dân trong xã đã chuyển hàng trăm hectare đất không chủ động nước trồng cây đậu xanh và các loại cây ngắn ngày khác.
Theo chủ trương của cấp trên thì chỉ đạo các bà con là chuyển đổi, nhưng bên cạnh đó là xã thì cũng tuyên truyền vận động bà con tích cực để chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Qua đó thì bên xã thì cũng tuyên truyền cho bà con thường xuyên ra đồng, nắm bắt kịp thời cái sâu bệnh và hướng dẫn kỹ thuật cho bà con.
Ông Ca Tơ Nhí ở xã Phước Chiến, huyện Thuận Bắc là một trong những hộ tích cực chuyển đổi sang trồng mía nguyên liệu trên vùng đất gò đồi.
Mía là cây trồng chịu hạn khá tốt, tuy nhiên để bảo đảm nguồn nước tưới giữ độ ẩm cho đất.
Ông Ca Tơ Nhí đã đào ao tích nước với sự hỗ trợ về kỹ.
Thuật của trung tâm khuyến nông huyện, 5 sào mía nguyên liệu của gia đình ông đã sinh trưởng tốt.
Nhờ chuyển đổi sang trồng mía nguyên liệu, nhiều bà con Raglai ở xã Phước Chiến có thu nhập ổn định.
Từ 30 đến 40 triệu đồng một năm.
Ngoài ra, bà con còn tận dụng ngọn và lá cây mía sau thu hoạch làm thức ăn cho chăn nuôi, vỗ béo bò. Địa phương đã định hướng cho bà con, thứ nhất là về cây công nghiệp là tiếp tục phát triển cây mì cao sản, cây mía, rồi về cái lâm nghiệp thì phát triển trồng điều, trồng mít và trồng cây keo lai. Còn về cây ăn trái thì trong thời gian tới thì địa phương cũng sẽ xây dựng một số cái mô hình như là bưởi da xanh và trồng cây.
Việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng ở vùng đồng bào Raglai tại tỉnh Ninh Thuận đã góp phần thay đổi tập quán canh tác lạc hậu.
Bằng cách bà con áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất, nâng cao hiệu quả kinh tế.
Phù hợp với định hướng chính quyền trong thực hiện giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Ở các xã miền núi ngày càng hiệu quả, vươn lên thoát nghèo bền vững.
Bệnh đạo ôn trên lúa đông xuân đang bùng phát ở hầu hết các cánh đồng của tỉnh Phú Yên.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh này.
Hiện bệnh đang tiếp tục lây lan mạnh, nguy cơ ảnh hưởng lớn đến năng suất, chất lượng và sản lượng vụ đông xuân.
Vụ đông xuân 2016 2017, nông dân tỉnh Phú Yên gieo xạ 26.500 ha lúa.
Từ trước Tết Nguyên đán đến nay, thời tiết lạnh, âm u, sáng sớm có sương mù và kéo dài nhiều ngày.
Làm bệnh đạo ôn phát sinh mạnh trên cây lúa với tỷ lệ từ 5 đến 8% lá.
Nặng nhất là ở các cánh đồng lúa xã Xuân Phước, huyện miền núi Đông Xuân, Hòa Mỹ Tây, Hòa Mỹ Thịnh, huyện Tây Hòa.
Mặc dù nông dân đã tích cực phun thuốc và áp dụng nhiều phương pháp phòng chống.
Nhưng bệnh vẫn chưa có dấu hiệu giảm, thậm chí còn đang lây lan ra diện rộng do thời tiết tiếp tục diễn biến phức tạp.
Theo Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên.
các dông lúa bị bệnh đã bị bệnh
Đạo ôn chủ yếu là MT10, ML48, DV108, ML49. Hiện lúa ở giai đoạn cuối đẻ nhánh, làm đồng, tán lá phát triển che phủ.
Làm tăng độ ẩm trong ruộng, càng tạo điều kiện cho bệnh đạo ôn lây lan và gây hại.
Nông dân cần tích cực chăm sóc, làm cỏ, bón phân cân đối và dùng các thuốc đặc trị để khống chế bệnh.
Để mà quản lý cái bệnh đạo ôn này có hiệu quả thì chúng tôi khuyến cáo bà con nông dân.
Đặc biệt ở các cái vùng mà đã bị nhiễm bệnh.
Thì cần phải hạn chế bón lượng đạm.
Nên giữ nước trên đồng ruộng và tăng cường bón thêm kali.
Nhìn chung thì với cái điều kiện thời tiết như hiện nay và với cái tình hình sinh trưởng của cây lúa quá xanh tốt như hiện tại.
Thì chúng tôi nghĩ rằng trong thời gian tới, không riêng gì ở huyện Đồng Xuân, ở huyện Tây Hòa.
Mà một số huyện khác như là Phú Hòa, Đông Hòa, thành phố Tuy Hòa vân vân thì vẫn có nguy cơ bị bệnh đạo ôn cao.
do các yếu tố bất lợi về thời tiết vụ lúa đồng xuân năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Nông dân tỉnh Phú Yên cắt giảm 435 hectare so với cùng kỳ vụ trước để chuyển sang cây trồng khác hoặc bỏ trống đồng ruộng.
Chủ yếu là bị ngập nước dài ngày.
Vụ đông xuân 2015 2016, năng suất lúa của tỉnh Phú Yên đạt trung bình 68,2 tạ trên 1 ha.
Theo dự báo của ngành nông nghiệp tỉnh, ngoài lúa bị nhiễm bệnh đạo ôn trong thời kỳ đẻ nhánh, làm đồng.
Tình trạng chuột cắn phá và ốc biêu vàng gây hại như hiện nay sẽ làm giảm năng suất lúa ít nhất từ 1 đến 2 tạ trên 1 hectare so với cùng kỳ.

Trong đó thường xuyên cập nhật thông tin về các bệnh dịch nguy hiểm có nguy cơ xâm nhập tại các nước trong khu vực và thế giới.
Để chủ động dự báo tình hình, đưa ra các biện pháp ứng phó hiệu quả, đồng thời giám sát phát hiện sớm ca bệnh.
Để kịp thời khoanh vùng, tập huấn thành thạo cho các đội cơ động từ tuyến thành phố đến quận, huyện, thị xã.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố khẳng định Hà Nội sẽ không để thiếu kinh phí trong phòng chống dịch.
Tập trung mọi nguồn lực phòng chống dịch hiệu quả, hạn chế thấp nhất dịch bệnh xảy ra trên địa bàn.
Được biết, để phòng dịch có hiệu quả, ngành y tế thủ đô cũng đã đảm bảo đủ hóa chất, thuốc men, trang thiết bị, nhân lực.
Phục vụ công tác giám sát xử lý dịch và cấp cứu điều trị cho bệnh nhân.
Ngoài ra, Sở Y tế Hà Nội đã công bố hai số điện thoại đường dây nóng phòng chống dịch bệnh cúm gia cầm trên người.
Cụ thể là 0949396115 và.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai cho biết.
Đơn vị vừa bắt quả tang đối tượng Ngô Đăng Nguyên, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại số 13 khu Vườn Sái.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán vận chuyển chất ma túy.
Qua kiểm tra ban đầu, lực lượng chức năng phát hiện trong xe có 530 viên nén, đối tượng khai là ma túy tổng hợp.
Cùng hai túi ma túy đá có trọng lượng 1 kg.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyên khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không rõ danh tính.
Tại tỉnh Lạng Sơn với số tiền 150 triệu đồng.
Khi đang vận chuyển đến thành phố Lào Cai để tiêu thụ thì bị bắt.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Ngày 7 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Trung tá Lay Bun Thi.
Tuổi, quốc tịch Campuchia, phó đồn công an cửa khẩu quốc tế Phnom Đen.
Thuộc Bộ Nội vụ Cục Di trú Vương quốc Campuchia về các tội giết người, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng cộng hình phạt là 25 năm tù giam, buộc bồi thường 242 triệu đồng cho gia đình nạn nhân Lê Văn Được.
Theo cáo trạng, trước đó vào khoảng 18 h ngày 16 tháng 7 năm 2016.
Do xích mích trong quán nhậu tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Nên Lay Bun Thi đã về nhà lấy khẩu súng K59 quay lại bắn Phạm Văn Quang và Lê Văn Được.
Bị cáo nổ 4 phát súng khiến Phạm Văn Quang, Lê Văn Được bị tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Thi cầm súng bỏ chạy về nhà đóng cửa nhà trốn.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 17 tháng 7 năm 2016 thì đến công an huyện Tịnh Biên đầu thú.
Thưa quý vị và các bạn, nằm trong chuỗi sự kiện bên lề.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng.
Ba tới, một triển lãm chuyên đề lịch sử đồn điền Ca Đa vừa được tổ chức tại Lâm Đồng.
Để giới thiệu sự hình thành và phát triển của một trong những đồn điền cà phê đầu tiên của Việt Nam.
Những lưỡi liềm, lưỡi hái hoen dỉ, những chiếc áo bảo hộ, những đôi dép cao su đã sờn.
Những vật dụng thô sơ này đã ghi dấu công việc canh tác, thu hoạch cà phê ở Đắk Lắk.
Từ những ngày đầu tiên người Pháp đưa cây cà phê tới Tây Nguyên.
Và bên cạnh đó là cả những chiếc loa.
Những chiếc cân lớn kiểu cũ, những công cụ quản lý sản phẩm và cai quản người lao động của thực dân Pháp xưa kia.
Tất cả được thu thập một cách có hệ thống và được trưng bày tại biệt điện Bảo Đại.
Thuộc trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột như những chứng tích về sự hình thành và phát triển cây cà phê tại Tây Nguyên.
Cuộc trưng bày lần này thì chủ yếu là giới thiệu đến cho du khách trong và ngoài nước biết về lịch sử đồn điền cà phê Ca Đa.
Nơi thực dân Pháp mở đầu cho việc cướp đoạt đất đai, khai thác tài nguyên tại Đắk Lắk.
Và cũng chính nơi đây là nơi đánh dấu sự sụp đổ của thực dân Pháp sau hơn 40 năm cai trị tại Đắk Lắk.
Với tổng cộng trên 190 hình ảnh, tư liệu và hiện vật, buổi trưng bày đem đến cho khách tham quan một cái nhìn đa chiều.
Về sự thăng trầm của ngành cà phê ở Đắk Lắk qua các thời kỳ lịch sử.
Qua đó góp phần quảng bá, giới thiệu sản phẩm cà phê Buôn Ma Thuột tới du khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó, triển lãm còn mang đến cho du khách những cảm xúc rất đặc biệt khi tận mắt chứng kiến những dấu tích lịch sử này.
Năm nay, ngoài hơn 20 hiện vật mới được sưu tầm, còn có hàng chục bức tranh về chủ đề cà phê cũng đã được trưng bày.
Triển lãm sẽ kết thúc vào ngày 30 tháng 3 năm 2015.
Trong phần tin quốc tế, NATO và Nga đạt đồng thuận về an ninh không phận tại biển Baltic.
ILO cảnh báo tình trạng bất bình đẳng giới trong thị trường lao động.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và Nga vừa đạt được đồng thuận về một số vấn đề an ninh không phận tại khu vực biển Baltic.
Đây được đánh giá là bước khởi đầu.
Hai bên đạt được đồng thuận trong các vấn đề lớn hơn.
NATO và Nga có chung quan điểm về một số vấn đề tại Hội nghị an ninh hàng không của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế tại Helsinki.
Sau gần 2 năm đóng băng quan hệ Hội đồng Nga-NATO được coi là cuộc đối thoại giữa đại sứ Nga và các đồng nhiệm NATO.
Đã nhóm họp trở lại vào tháng 4 năm 2016 và đã có ba cuộc họp kể từ đó đến nay.
Tuy nhiên, quan hệ giữa hai bên vẫn chưa được cải thiện do còn nhiều bất đồng về các vấn đề Ukraine.
Syri.
Vào cuộc chiến chống khủng bố.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ra tuyên bố lên án vụ phóng tên lửa mới đây nhất của Triều Tiên.
Tuyên bố do Mỹ soạn thảo được thông qua trong cuộc họp khẩn cấp và đã được các quốc gia thành viên của hội đồng.
Trong đó có cả Trung Quốc nhất trí thông qua.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng đã cảnh báo sẽ sử dụng các biện pháp mạnh mẽ hơn nữa đối với Triều Tiên.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên án động thái mới của Triều Tiên.
Là vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và kêu gọi Bình Nhưỡng không có thêm các hành động gây căng thẳng.
Sáng ngày 6 tháng 3, Triều Tiên đã phóng 4 quả tên lửa vào vùng biển phía đông.
Ba trong số tên lửa này đã rơi vào vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Sau vụ phóng tên lửa của Triều Tiên, Mỹ đã bắt đầu quy trình triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD tại Hàn Quốc.
Động thái này đã kéo theo phản ứng của Nga và Trung Quốc.
Thượng viện Anh vừa bỏ phiếu đòi quyền được phủ quyết của Quốc hội đối với kết quả đàm phán cuối cùng rời Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit.
Với kết quả bỏ phiếu tại Thượng viện, dự luật Brexit sẽ trở lại Hạ viện cùng với những yêu cầu thay đổi.
Gồm để Quốc hội có quyền bỏ phiếu đối với kết quả đàm phán Brexit và vấn đề đảm bảo quyền lợi của các công dân EU đang sinh sống tại Anh sau Brexit.
Giới phân tích Anh nhận định.
Có nhiều khả năng Hạ viện sẽ đồng ý với các đề nghị sửa đổi của Thượng viện.
Khi đó dự luật Brexit sẽ một lần nữa quay lại Thượng viện để các nghị sĩ bàn thảo thêm.
Hạ viện Anh trước đây đã thông qua dự luật Brexit mà không yêu cầu chính phủ phải chỉnh sửa.
Đức sẵn sàng dỡ bỏ lệnh trừng phạt đối với Nga nếu Moscow đáp ứng một loạt điều kiện kèm theo.
Đây là tuyên bố được Bộ trưởng Tài chính Đức Wolfgang Schäuble đưa ra trong một cuộc.
Họp báo vừa diễn ra ở thủ đô Berlin.
Theo Bộ trưởng Schäuble, Đức cảm thấy hài lòng được dỡ bỏ lệnh trừng phạt Nga.
Nhưng để làm như vậy, cần bước đi nhất định từ phía Nga và có thể cả từ phía Ukraine.
Ngoài ra, Bộ trưởng Tài chính Đức Schäuble cho biết chủ trương của Đức đặc biệt quan tâm.
Hợp tác với Nga và theo ông, cánh cửa hợp tác này sẽ rộng mở nếu Nga đáp ứng một loạt các điều kiện kèm theo.
Tuyên bố của Bộ trưởng Schäuble được đưa ra trong thời điểm Liên minh châu Âu.
Đang áp đặt các biện pháp trừng phạt chống Nga sau khi nước này sát nhập trở lại bán đảo Crimea hồi đầu năm 2014.
Mặc dù đã đạt được một số tiến bộ tại một vài khu vực trên thế giới.
Song vẫn còn hàng triệu phụ nữ bị phân biệt đối xử khi đi tìm kiếm việc làm.
Nhận định này được Tổ chức Lao động Quốc tế ILO đưa ra đúng vào dịp thế giới kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Khoảng cách bất bình đẳng nam nữ tại nơi làm việc.
Chỉ được thu hẹp có 0,6% kể từ năm 1995, với tỷ lệ có việc làm trên tổng số dân là 46% ở nữ giới và gần 72% ở nam giới.
Tính chung trên toàn thế giới, có 38% số nữ giới và 36% số nam giới làm những công việc được trả lương, song không được hưởng an sinh xã hội.
Song tỷ lệ này ở phụ nữ tại khu vực tiểu Sahara của châu Phi lên tới 63.

Ở Nam Á, nơi lực lượng lao động chủ yếu làm các công việc tạm bợ. Phụ nữ cũng chiếm gần 65% số người ở độ tuổi nghỉ hưu, không được hưởng bất kỳ khoản hưu trí nào.
Điều này có nghĩa là khoảng 200 triệu phụ nữ cao tuổi đang không được hưởng bất kỳ thu nhập thường xuyên nào dành cho người già, trong khi con số này ở nam giới chỉ có 115 triệu người.
Theo ILO, việc thực hiện thành công chương trình nghị sự phát triển bền vững gắn liền với việc phải tạo thêm việc làm, cụ thể là việc làm có chất lượng cho phụ nữ.
Đồng thời có sự bảo trợ xã hội mang tính phổ cập cũng như những biện pháp để công nhận.
Giảm bớt và tái phân bổ những công việc nhà và chăm sóc người thân thường không được trả lương.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn.
Quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.